Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc họp thường trực chính phủ về công tác phòng chống COVID-19.
Tại cuộc họp, Thủ tướng đồng ý tạo điều kiện cho các chuyên gia, nhà đầu tư nước ngoài vào Việt Nam.
Kể cả công nhân lành nghề để tìm kiếm cơ hội đầu tư và làm việc tại Việt Nam theo địa chỉ.
Thủ tướng cũng đồng ý với các đề xuất cho phép mở cửa trở lại các dịch vụ như là vũ trường và karaoke.
Đưa ra một số nhiệm vụ cần thực hiện trong thời gian tới.
Thủ tướng đặt ra yêu cầu hàng đầu cho công tác phòng chống covid mười chín trên tinh thần.
Không được lơ là chủ quan, nhất là ở các khu vực biên giới, đường bộ, đường biển, hàng không và các cửa khẩu.
Đi đôi với đó là tạo điều kiện cho việc đưa người Việt Nam ở nước ngoài về nước.
Thủ tướng cũng đồng ý tạo điều kiện cho các chuyên gia, nhà đầu tư nước ngoài vào Việt Nam.
Kể cả công nhân lành nghề để tìm kiếm cơ hội đầu tư và làm việc tại Việt Nam theo địa chỉ.
Tuy nhiên cần có địa điểm trung chuyển giữa trong nước và quốc tế.
Do đó, Thủ tướng giao Bộ Giao thông Vận tải.
Phối hợp với Bộ Ngoại giao đề xuất các đường bay, chuyến bay phù hợp.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố bố trí địa điểm cách ly, tổ chức đón tiếp.
Xét nghiệm thuận lợi theo quy định.
Bộ Tài chính trên cơ sở thống nhất với Bộ Y tế, trên cơ sở quy định của pháp luật.
Xem xét việc thu phí cách ly, đặc biệt là thu phí điều trị, báo cáo Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định.
Thủ tướng giao ban chỉ đạo phòng chống covid mười chín công bố các vùng an toàn để mở lại các đường bay.
Với các địa bàn mà trong 30 ngày qua không phát hiện trường hợp mắc covid 19.
Ban chỉ đạo tiếp tục hướng dẫn quản lý cách ly phù hợp với các đối tượng này.
Thủ tướng nhấn mạnh tinh thần không thể đóng cửa hoàn toàn nhưng không mở cửa ào ạt.
Khi không thể xác định được mức độ an toàn của các nước.
Thủ tướng cũng đồng ý các đề xuất tại phiên họp cho phép mở cửa trở lại các dịch vụ vũ trường và karaoke.
Đồng thời chỉ đạo Bộ Công an và các cơ quan chức năng kiểm soát chặt chẽ.
Ngăn ngừa và xử lý nghiêm những hành vi vi phạm pháp luật tại các cơ sở này.
Đặc biệt là việc buôn bán sử dụng ma túy.